Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.
Chiều nay, sau khi cho ý kiến về việc xử lý số kinh phí Tổng cục Thuế đã tạm ứng để thực hiện chính sách tinh giản biên chế từ năm 2012 trở về trước.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về việc bổ sung dự toán ngân sách nhà nước năm 2018 vốn nước ngoài cho tỉnh Bình Thuận.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Dự án quản lý tổng hợp nguồn nước và phát triển đô thị trong mối liên hệ với biến đổi khí hậu tại tỉnh Bình Thuận.
Đã được chính phủ Bỉ viện trợ không hoàn lại để thực hiện.
Tính đến hết năm 2017, dự án đã giải ngân được 45 tỷ đồng, vốn viện trợ chưa giải ngân còn 75 tỷ đồng.
Tuy nhiên, trong dự toán chi ngân sách nhà nước năm 2018 đã giao cho tỉnh Bình Thuận chưa bao gồm khoản viện trợ này.
Vì vậy, thực hiện luật ngân sách nhà nước, nghị quyết của Quốc hội về dự toán ngân sách nhà nước năm hai nghìn.
Chính phủ trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc bổ sung dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
từ nguồn viện trợ không hoàn lại của chính phủ bỉ cho tỉnh bình thuận